Xin kính chào quý vị và các bạn. Mở đầu sẽ là tin tức về cơn bão số 1.
Cụ thể hồi 10 giờ ngày 2 tháng 7, vị trí tâm bão còn cách Quảng Ninh, nước ta khoảng 380 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, giật cấp 15.
Dự báo trong những giờ tới, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được từ 10 đến 15 km và sẽ suy yếu dần khi đi vào đất liền tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc.
Do ảnh hưởng của bão nên vùng biển phía tây bắc khu vực Bắc Biển Đông.
Ngày hôm nay mùng 2 tháng 7 có gió mạnh cấp 9, cấp 10.
Vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, cấp 11, giật cấp mười bốn.
Sóng biển cao từ 6 đến 8 mét, biển động dữ dội.
Khu vực huyện đảo Cô Tô, Bạch Long Vĩ có gió mạnh dần lên cấp 6, cấp 7, giật cấp 9.
Sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, biển động mạnh.
Phía đông bắc Vịnh Bắc Bộ có gió bão mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11.
Sóng biển cao từ 3 đến 5 mét, biển động rất mạnh.
Quay trở lại với thời tiết trên đất liền, với hướng di chuyển như đã dự báo.
Thì từ chiều tối nay, hoàn lưu bão sẽ bắt đầu tác động và gây mưa cho các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ.
Càng về đêm mưa sẽ càng gia tăng hơn và lan ra khắp Bắc Bộ với cường độ đạt cấp mưa vừa mưa to.
Sau có nơi mưa rất to, với lượng mưa phổ biến từ 50 150 mm trong vòng 24 h.
Riêng khu vực Đông Bắc có nơi trên 200 mm.
Sau khi bão tan, tại đây vẫn chịu tác.
Động của xoáy thấp kết hợp với hội tụ gió nên mưa rông vẫn tiếp tục duy trì.
Nguy cơ cao đến rất cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại vùng núi và ngập úng ở vùng trũng thấp.
Người dân cần đề.
Bắc Bộ trong 3 ngày tới cũng có mưa rông trên diện rộng với nhiều điểm xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Đi kèm theo tố lốc và gió giật mạnh.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất cũng bị đẩy lên cao, người dân cần hết sức cảnh giác.
Mưa nhiều nên nền nhiệt trên khu vực sẽ giảm nhẹ, nhiệt độ giao động từ 23 đến 32 độ.
Với miền Trung, từ đêm nay trở đi chỉ còn có mưa ở một vài nơi, ngày mai trời nắng giáo với nhiệt độ tăng dần.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày mai tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế giao động từ 32 đến 35 độ.
Dự báo trong 2 ngày tiếp theo, Trung Bộ tiếp tục có nắng nhiều hơn, nắng nóng sẽ nhanh chóng quay trở lại.
Với mức nhiệt cao nhất ở nhiều nơi sẽ vượt ngưỡng 37 độ.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong 3 ngày tới vẫn có mưa rào và rông vài nơi.
Nên nền nhiệt chưa tăng quá nhanh, ngày đêm sẽ giao động từ 25 đến 36 độ.
Số điểm có nắng nóng trên 36 độ chỉ ở diện cục bộ vài nơi.
Gió mùa Tây Nam vẫn duy trì cường độ trung bình đến mạnh, vì thế mưa vẫn xuất hiện nhiều tại vùng cao Tây Nguyên.
Thời gian mưa vẫn chủ yếu tập trung về chiều tối và tối.
Cục bộ có nơi mưa vừa mưa to nên người dân cần hết sức đề phòng với hiện tượng lốc sét và gió giật mạnh đi kèm.
Còn về tình hình nhiệt độ, mức nhiệt trong 3 ngày tới ở Tây Nguyên giao động từ 20 đến 31 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, trong 3 ngày tới tại đây cũng có mưa rào và rông lúc chiều tối.
Cục bộ có nơi có mưa vừa đến mưa to kèm theo tố lốc và gió giật mạnh.
Nền nhiệt tại đây chưa có quá nhiều biến đổi, ngày đêm phổ biến từ.